Tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương tổ chức hội nghị tổng kết công tác quân sự quốc phòng năm 2019.
Và xác định phương hướng nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Cùng dự còn có lãnh đạo một số cơ quan ban ngành trung ương.
Và các đồng chí Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Năm 2017, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và cấp ủy chỉ huy các cấp.
Chấp hành nghiêm sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý điều hành của nhà nước.
Có nhiều đổi mới trong lãnh đạo chỉ đạo, triển khai quyết liệt, đồng bộ, chặt chẽ.
Hoàn thành toàn diện nhiệm vụ quân sự quốc phòng, xây dựng Đảng bộ quân đội.
Trong đó có nhiều nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc, nổi bật là đã tích cực.
Chủ động, kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương đối sách lớn.
Các chiến lược quy hoạch, kế hoạch về quân sự, quốc phòng.
Đồng thời triển khai xử lý hiệu quả các tình huống, tổ chức thành công các cuộc diễn tập.
Phối hợp phục vụ và bảo đảm an toàn hội nghị APEC năm 2017.
Kiên quyết chấn chỉnh tổ chức biên chế quân đội, triển khai đề án cơ cấu lại.
Đổi mới và nâng cao hiệu quả các doanh nghiệp quân đội đến năm 2020.
Tham gia giúp dân khắc phục có hiệu quả thiên tai bão lũ.
Công tác đối ngoại quốc phòng được tăng cường, chủ động và đi vào chiều sâu.
Hiệu quả thiết thực, góp phần nâng cao vị thế của quân đội và đất nước trên trường quốc tế.
Công tác hậu cần, tài chính, kế hoạch đầu tư, kinh tế, kỹ thuật, công nghiệp quốc phòng.
Và các mặt công tác khác có nhiều đột phá và đạt kết quả cao.
Đáp ứng kịp thời yêu cầu nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu.
Quân ủy Trung ương cũng tập trung lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng quân đội vững mạnh về chính trị.
Xây dựng Đảng bộ quân đội luôn vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Gương mẫu đi đầu trong quán triệt triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị. Chất lượng tổng hợp và khả năng sẵn sàng chiến đấu của quân đội.
Được nâng lên, toàn quân đoàn kết thống nhất, phát huy dân chủ, tăng cường kỷ luật kỷ cương.
Kiên định vững vàng, tuyệt đối tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Khắc phục khó khăn, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Tại hội nghị, Quân ủy Trung ương đã tiến hành kiểm điểm công tác lãnh đạo, chỉ đạo.
Thực hiện kiểm điểm tự phê bình và phê bình đối với các đồng chí ủy viên Quân ủy Trung ương.
Công tác trong quân đội năm 2017 theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Dự kiến năm 2018, Quân ủy Trung ương xác định phương hướng nhiệm vụ lãnh đạo là thường xuyên chỉ đạo dự báo.
Đánh giá đúng tình hình, kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước về nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Có đối sách xử lý thắng lợi các tình huống, không để bị động bất ngờ.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền lãnh thổ của Tổ quốc.
Lãnh đạo chỉ đạo phát huy tốt vai trò nòng cốt trong xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Phối hợp với các ban bộ ngành trung ương và các địa phương.
Nâng cao chất lượng xây dựng khu vực phòng thủ vững chắc trong tình hình mới.
Tiếp tục xây dựng quân đội cách mạng chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Có chất lượng tổng hợp, trình độ, sức mạnh, khả năng, sẵn sàng chiến đấu ngày càng cao.
Tập trung nâng cao chất lượng xây dựng quân đội vững mạnh về chính trị.
Đẩy mạnh thực hiện ba khâu đột phá theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 10.
Nâng cao chất lượng công tác hậu cần, kỹ thuật, công nghiệp quốc phòng.
Triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 806 nqqutu của Quân ủy Trung ương.
Về hội nhập quốc tế và đối ngoại quốc phòng, tăng cường hợp tác quốc phòng.
Song phương đi vào thực chất, ổn định, đảm bảo cân bằng quan hệ với các nước.
Chủ động tích cực tham gia các cơ chế hợp tác quốc phòng đa phương.
Hoàn chỉnh đề án tổng thể hoạt động đối ngoại quốc phòng năm 2020.
Khi Việt Nam đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng cũng sẽ tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện nghiêm.
Các kết luận, nghị quyết, đề án của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và của Chính phủ.
Về nhiệm vụ quân sự quốc phòng, đổi mới nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của Đảng bộ quân đội, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo, thực hiện kế hoạch, chương trình hành động.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng, chỉnh đốn Đảng gắn với chương trình.
Hành động thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng về xây dựng chỉnh đốn Đảng gắn với chương trình.
Hành động thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 10.
Xây dựng Đảng bộ quân đội vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Lãnh đạo toàn quân thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao.